Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị báo cáo viên các tỉnh ủy, thành ủy và đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Đây là hoạt động trong chương trình công tác năm 2016 của Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tại hội nghị, các báo cáo viên Trung ương đã phổ biến, dự báo các thông tin kinh tế, chính trị, xã hội trong nước và quốc tế có ảnh hưởng tới Việt Nam trong thời gian tới.
Hội nghị cũng tập trung giải thích về các chủ trương, đường lối của Đảng và đề xuất giải pháp để thực hiện các chỉ tiêu kinh tế, xã hội mà Chính phủ đã đề ra trong giai đoạn hai nghìn.
Đây là dịp để đội ngũ báo cáo viên các tỉnh ủy, thành ủy và đảng ủy trực thuộc Trung ương nắm bắt, bổ sung kiến thức tổng quan về kinh tế xã hội.
Để phục vụ công tác tuyên truyền tại địa phương, đồng thời đổi mới, kiện toàn, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tuyên truyền miệng.